Xử phạt 5 bị cáo khác cùng về tội gây rối trật tự công cộng. Theo cáo trạng, Cúc là công nhân và Nguyễn Thị Trang là phó quản lý xưởng xảy ra mâu thuẫn. Dù được giảng hòa nhưng.
Chiều cùng ngày, Trang vẫn bực tức và rủ thêm người.
Đến cổng công ty tìm Cúc để giải quyết. Vào khoảng 16 giờ 35 phút ngày 9 tháng 3, sau khi tan ca, Cúc ra cổng gặp Trang và nói chuyện. Mâu thuẫn xảy ra, Cúc đã cầm dao đâm. Hậu quả vụ việc khiến một người tử vong, 4 người bị thương. Cáo trạng cũng nhận định hành vi của 5 bị cáo tham gia đánh Cúc đã gây mất an ninh trật tự tại khu vực công nghiệp, xảy ra hậu quả chết người, làm ảnh hưởng xấu đến an ninh trật tự và an toàn xã hội. Với hành vi mua bán trái phép chất ma túy, hai mẹ con ruột gồm Hồ Thị Lưu và Hoàng Thị Hằng, thường trú tại huyện Bát Xát, tỉnh Lào Cai, vừa bị các lực lượng chức năng tỉnh Lào Cai bắt giữ. Theo kết quả điều tra ban đầu, Lưu cùng với con gái là Hằng vào xã Bản Phiệt để mua một bánh ma túy từ một người đàn ông không rõ lai lịch. Khi hai đối tượng đã mua ma túy xong và mang về đến khu vực km 8+150 quốc lộ 4D thì bị tổ công tác bắt quả tang.
Tổng số lượng ma túy thu giữ là hơn 350 gram.
Lợi dụng đoạn đường vắng người đã dùng súng nhựa để đe dọa và cướp xe máy của nạn nhân.
Đối tượng Nguyễn Văn Dù sinh năm 2000 vừa bị công an huyện Gò Công Đông, tỉnh Tiền Giang khởi tố bắt tạm giam vì hành vi cướp tài sản.
Ngày 24 tháng 3, sau khi uống rượu và sử dụng ma túy, Dù đã đến cổng bệnh viện đa khoa khu vực Gò Công thuê một tài xế xe Honda chở khách đi xã Tân Đông.
Khi đến một đoạn đường vắng người, Du đã dùng súng nhựa để đe dọa cướp xe máy của nạn nhân, đem bán lấy tiền tiêu xài cá nhân.
Qua điều tra truy xét, công an huyện Gò Công Đông tiến hành bắt giữ đối tượng.
Tại cơ quan điều tra, Dù thừa nhận hành vi cướp xe và khai nhận trước đó đã thực hiện một vụ trộm xe máy khác.